Thời gian qua, các đơn vị trên địa bàn huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An đã phát huy nội lực, tranh thủ ngoại lực.
Tập trung đầu tư thực hiện 19 tiêu chí để hoàn thành các mục tiêu đề ra.
Phấn đấu đến hết năm 2016 sẽ có thêm 8 xã về đích nông thôn mới.
Với mục tiêu về đích nông thôn mới trong năm 2000.
Thời gian qua, nhân dân và cán bộ xã Xuân Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Đã tập trung đầu tư 9,2 tỷ đồng để xây dựng các nhà văn hóa xóm.
Và làm mới 3 km đường nhựa, hơn 3 km đường bê tông.
Nhờ làm tốt công tác tuyên truyền vận động.
Nên người dân đã tự đóng góp mỗi hộ từ 4 đến 5 triệu đồng.
Đến nay xã Xuân Sơn đã hoàn thành 17 trên 19 tiêu chí về xây dựng nông thôn mới.
Riêng địa bàn thôn 8 ở đây thì chúng tôi có những cái triển khai.
Cái thứ nhất là quán triệt trong chi bộ là ngay từ đầu có cái chủ trương lớn này.
Trong khi đó thì chi bộ xong.
Triển khai ra họp các đoàn thể quân dân chính để mà tích cực vận động người dân.
Thì từ đó thống nhất trong nội bộ của cán bộ quân dân chính rồi.
Thì triển khai là họp bà con nhân dân.
Cũng để là động viên bà con nhân dân phân tích rõ cái vấn đề.
Có lợi trong vấn đề xây dựng nông thôn mới để đưa cuộc sống người dân là ngày càng tiến bộ hơn.
Chỉ tính từ đầu năm 2016 đến nay, toàn huyện Đô Lương đã huy động được 225 tỷ đồng.
Cho xây dựng nông thôn mới.
Trong đó vốn ngân sách nhà nước hỗ trợ 161 tỷ đồng.
Vốn đầu tư của doanh nghiệp 2,9 tỷ đồng.
Vốn dân góp 54,3 tỷ đồng.
Và vốn huy động đóng góp của con em xa quê hương 9,7 tỷ đồng.
Nhân dân tham gia trên 37.000 ngày công.
Hiến 23.000 m2 đất và đóng góp vật liệu cát, đá, sỏi.
Để làm đường giao thông nông thôn tương đương 12,1 tỷ đồng.
Đây chính là tiền đề để Đô Lương đẩy mạnh phong trào xây dựng nông thôn mới trên toàn huyện.
Tổng mức đầu tư.
Của năm 2016 để về đích nông thôn mới trên địa bàn xã.
Ước tính khoảng 18 tỷ đồng.
Đầu tư xây dựng cho các công trình về hệ thống đường giao thông nông thôn.
Rồi các cái thiết chế văn hóa từ xã đến xóm.
Nhằm hoàn thiện các cái tiêu chí còn lại.
Tính đến nay, huyện Đô Lương đã có 7 xã được công nhận xã nông thôn mới.
Với quyết tâm đến năm hai nghìn.
Đô Lương sẽ có từ 25 đến 26 xã đạt chuẩn.
Và huyện được công nhận huyện nông thôn mới. Trong đó, mục tiêu trong năm 2016 phấn đấu có thêm 8 xã về đích nông thôn mới. Nhưng đến thời điểm này cái khó khăn của nó là cái nguồn lực, bởi vì những cái tiêu chí còn lại á.
trong đó mục tiêu trong năm hai nghìn mười sáu

Hoàn thành các tiêu chí của các cái xã về đích mà do tỉnh giao.
Xây dựng nông thôn mới là góp phần nâng cao đời sống vật chất.
Tinh thần của nhân dân.
Đây chính là chủ trương lớn đang được cấp ủy Đảng.
Chính quyền huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An quan tâm thực hiện.
Nhằm xây dựng bộ mặt nông thôn ngày càng đổi mới.
Giàu đẹp văn minh, đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế.
Xã hội của địa phương trong sự nghiệp công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa đất nước.